Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình, trưởng Ban chỉ đạo quốc gia chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Ban chỉ đạo 389 quốc gia vừa giao trưởng Ban chỉ đạo 389 tỉnh Lào Cai chỉ đạo các lực lượng chức năng của tỉnh.
Khẩn trương kiểm tra xác minh nguồn gốc lô hàng 440 tấn hạt dẻ đang tạm giữ.
Làm rõ vi phạm trách nhiệm của các tổ chức cá nhân liên quan nếu có, để sử dụng theo đúng quy định của pháp luật.
Báo cáo trưởng Ban chỉ đạo 389 quốc gia kết quả trước ngày 1 tháng 8 năm 2019.
Như tin đã đưa vào ngày 9 tháng 5, lực lượng chức năng phát hiện một số container bên trong có chứa một lượng hàng hóa lớn là sản phẩm có nguồn gốc nước ngoài.
Đối tượng lợi dụng chính sách tạm nhập tái xuất để thẩm lậu vào thị trường nội địa tiêu thụ.
Qua kiểm tra và phát hiện 16 container chứa 440 tấn hạt dẻ các loại.
Tại thời điểm kiểm tra, đại diện quản lý kho hàng không xuất trình được hóa đơn, chứng từ chứng minh nguồn gốc hợp pháp của lô hàng.
Không có hợp đồng thuê kho và không xác định đúng cá nhân hay doanh.